hôm nay thứ ba ngày hai mươi bốn tháng mười một
Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là một số tin tức cập nhật đáng chú ý.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thông tin đầu tiên đến từ Gia Lai.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Đã bắt giữ đối tượng Lưu Tấn Thành.
Trú tại huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Để điều tra về hành vi giết người.
Quá trình thực nghiệm hiện trường cho thấy.
Vào khoảng 20 h ngày 21 tháng 11.
Ông Trương Bá Sơn trú tại huyện Đắc Đoa.
Đang ngồi trên ghế sofa ở phòng khách.
Thì bị một đối tượng trùm mũ len kín đầu.
Đeo khẩu trang lèn vào nhà.
Dùng dao đâm một nhát vào ngực rồi bỏ chạy.
Nạn nhân gục ngã và tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, công an huyện Đắc Đoa.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng điều tra làm rõ.
Lưu Tấn Thành chính là hung thủ giết hại ông Sơn.
Đối tượng Thành khai nhận vì mâu thuẫn.
Trong làm ăn buôn bán.
Nên sau khi uống rượu đã tìm đến nhà.
Sát hại ông Sơn để trả thù.
Còn tại Thanh Hóa, công an tỉnh này.
Vừa triệt phá thành công một đường dây.
Mua bán người liên tỉnh xuyên quốc gia.
Bắt giữ ba đối tượng là Nguyễn Thị Dương.
Trú tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Hồ Thị Vớn, chú tại thành phố Hải Phòng.
Và Nguyễn Châu Tuấn, chú tại tỉnh Hậu Giang.
Đồng thời giải cứu 4 phụ nữ.
Chuẩn bị bị đưa sang Trung Quốc.
Qua lời khai của các đối tượng.
Cơ quan công an đã làm rõ.
Hồ Thị Vớn từng có thời gian lấy chồng người Trung Quốc.
Tại tỉnh Hồ Nam từ năm hai nghìn.
Sau đó Vớn đã kết nối với các đối tượng.
Phía Trung Quốc thiết lập đường dây mua bán người.
Chủ yếu là phụ nữ trẻ tuổi.
Từ Việt Nam bán sang Trung Quốc.
Nhiều mạng xã hội như WeChat, Zalo.
Vớn kết nối với nhiều đối tượng ở trong nước.
Để tìm những phụ nữ trẻ tuổi Việt Nam.
Đến ngày 3 tháng 11 năm 2000.
Nguyễn Thị Dương thuê xe ô tô.
Đón hai nạn nhân tại Thanh Hóa.
Và chạy thẳng lên cảng hàng không Thọ Xuân.
Đón hai nạn nhân ở An Giang, Cà Mau.
Vừa bay từ thành phố Hồ Chí Minh ra nhập đoàn.
Để đưa lên biên giới Việt Trung.
Giao cho Vớn bán sang Trung Quốc.
Khi xe vừa rời khỏi cảng hàng không Thọ Xuân.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Ngoài bốn phụ nữ vừa được công an Thanh Hóa.
Giải cứu nhóm đối tượng này.
Đã đưa chót lọt nhiều phụ nữ khác sang Trung Quốc.
Một cách bất hợp pháp.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Chửi bới, lăng mạ rồi sử dụng.
Dao dọa giết hàng xóm và những người xung quanh.
Khi lực lượng công an xã đến làm việc.
Đối tượng không những không chấp hành.
Mà tiếp tục sử dụng kíp nổ, dao.
Đe dọa những người thực thi công vụ.
Tuy nhiên ngay sau đó đối tượng đã nhanh chóng.
Bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Không gây nguy hiểm cho những người xung quanh.
Ghi nhận của phóng viên ANTV Phú Thọ.
Khoảng 8 giờ ngày 18 tháng 11.
Chị Nguyễn Thị Tuyết ở khu 5 xã Võ Lao.
Huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Đang làm vườn thì bất ngờ bị Nguyễn Văn Hòa.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Là hàng xóm sử dụng dao bầu dọa giết.
Chị Tuyết đã may mắn chạy kịp vào nhà.
Và khóa trái cửa lại.
Không bắt được chị Tuyết, Nguyễn Văn Hòa tiếp tục.
Ra ngoài cổng chửi bới lăng mạ.
Lúc này phát hiện thấy một người phụ nữ khác.
Đang cắt cỏ gần đó, Hòa tiếp tục.
Đuổi theo để chém. Người phụ nữ.
Đã nhanh chóng lên xe máy bỏ chạy.
Hàng xóm thì ông chửi, ông nhớ ra ai.
Ông chửi linh tinh khắp làng.
Chứ không riêng một mình ai cả.
Ai cũng bảo dơ chặt đầu.
Ông bảo ông chặt cho rơi đầu.
Ông ấy giết cho hết giống.
Ông nay ông dọa thật, hôm nay ông dọa thật.
Nhưng biết đâu được mai ông không phải là dọa.
Mà ông lại là sự thật.
Sợ chứ sao không sợ.
Mà cả xóm này ai cũng sợ cơ.
Sau khi tiếp nhận trình báo của người dân.
Công an xã Võ Lao, huyện Thanh Ba.
Đã đến nhà triệu tập đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại đây, Nguyễn Văn Hòa đã sử dụng.
Vật nghi là kíp nổ, dao, cố thủ trong nhà.
Đe dọa sẽ giết chết.
Bất cứ người nào muốn bắt giữ Hòa.
Mặc dù công an huyện Thanh Ba đã tích cực tuyên truyền.
Vận động nhưng đối tượng không chấp hành.
Mà tiếp tục có những lời lẽ lăng mạ.
Lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Trước tình thế trên, để tránh gây nguy hiểm.
Cho những người xung quanh, công an huyện Thanh Ba.
Đã nhanh chóng áp sát, quật ngã.
Và tước các loại hung khí Hòa đang cầm trên tay. Anh lúc đó thực ra là tình huống cũng là rất là đột xuất, tôi cũng cảm nhận được là lúc đấy tính chất cực kỳ nguy hiểm đối với bản thân tôi và đối với đồng chí Tuyến, hai tôi và đồng chí Tuyến đi vào và đối với trực tiếp cả anh Hòa nữa. Và ngoài ra thì còn những người dân xung quanh, nên là lúc đấy tôi thấy là cái tính chất là rất là nguy hiểm.
Đã kịp thời là.
Giằng được cái giật được cái.
Vũ khí trên tay Hòa.
Và đồng thời là.
Báo cáo với lại cơ quan.
Cấp trên để tăng cường lực lượng.
Phối hợp thì mới giải quyết được.
Khám xét nơi ở của Nguyễn Văn Hòa.
Cơ quan điều tra thu được một số vật.
Nghi là kíp nổ.
Bước đầu Hòa khai nhận nhặt được trong quá trình đi làm đồng.
Được biết, thời gian gần đây.
Sau mỗi lần uống rượu, Nguyễn Văn Hòa.
Thường đánh đập vợ và đe dọa.
Chửi bới hàng xóm.
Mặc dù rất bức xúc.
Nhưng hầu hết mọi người xung quanh đều tránh mặt.
Không dám tố giác hành vi vi phạm của Nguyễn Văn Hòa.
Với cơ quan chức năng.
Vì lo sợ bị trả thù.
Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra xử lý.
Một thông tin đáng chú ý khác.
Ngày hôm nay, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Vĩnh Long.
Đã phối hợp với công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk.
Tổ chức ngày hội sữa học đường.
Với sự tham gia của hơn 500 thầy cô giáo.
Phụ huynh và các em học sinh.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Tham dự ngày hội.
Với sự quan tâm dành cho thế hệ tương lai của đất nước.
Tỉnh Vĩnh Long đã xây dựng nhiều chương trình.
Để hỗ trợ sự phát triển của trẻ em.
Đầu tư nguồn nhân lực chất lượng cao cho địa phương.
Trong tương lai.
Trong đó có đề án sữa học đường cho trẻ.
và tiểu học công lập giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi một
Với mục tiêu cải thiện.
Nâng cao tình trạng dinh dưỡng.
Cho học sinh mầm non, tiểu học.
Từ đó giúp các em phát triển toàn diện.
Cả về thể chất và trí tuệ.
Với sự đồng hành của công ty Vinamilk.
đến tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Đã có 283 trường mẫu giáo và tiểu học.
Với tổng số trẻ là hơn 46.300 trẻ mầm non.
Và tiểu học công lập trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Tham gia uống sữa.
Theo chương trình sữa học đường.
Vĩnh Long là tỉnh thứ hai.
Trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Và là một trong 26 tỉnh thành trong cả nước.
Thực hiện chương trình sữa học đường.
Theo hình thức xã hội hóa.
Ngân sách tỉnh và doanh nghiệp sẽ hỗ trợ 50% chi phí.
Phụ huynh chỉ phải đóng góp 50%.
Các trường hợp trẻ em nghèo khó khăn.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt.
Sẽ được hỗ trợ 100% chi phí.
Để các em cũng được uống sữa như các bạn.
Vừa rồi là một số tin tức cập nhật.
Và chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với.
Nhịp sống 24/7 từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin.

24 trên 7.
Kính thưa quý vị, mở đầu sẽ là những thông tin.
Về tình hình an ninh trật tự.
Ngày 24 tháng 11, Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Bắt đầu phần tranh luận.
Trong vụ án bị cáo Trần Phương Bình.
Và 11 đồng phạm gây thiệt hại.
Cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Hàng ngàn tỷ đồng.
Và trong vụ án này, bị cáo Trần Phương Bình.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị án chung thân.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Bị cáo Trần Phương Bình trong giai đoạn.
Từ năm 2007 đến năm 2010.
Với vai trò tổng giám đốc, phó chủ tịch hội đồng quản trị.
Và Chủ tịch Hội đồng tín dụng Đông Á Bên.
Đã chỉ đạo các bị cáo trong vụ án.
Và các đối tượng liên quan khác.
Thực hiện hành vi phạm tội gây thiệt hại cho Đông Á Bank.
Hơn 8.827 tỷ đồng.
Trong đó hành vi vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Cho bốn nhóm khách hàng Hiệp Phú Gia, TTC, Đồng Tiến, M&C, Tân Vạn Hưng.
Gây thiệt hại số tiền hơn 8.751 tỷ đồng.
Hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Chiếm đoạt số tiền hơn 75,6 tỷ đồng.
Đây là nguyên nhân chính dẫn đến thực trạng ngân hàng Đông Á.
Lỗ lũy kế hơn 31 tỷ đồng.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân.
Hành vi của bị cáo Trần Phương Bình.
Và các bị cáo khác là rất nghiêm trọng.
Cần phải có bản án nghiêm khắc để răn đe.
Từ đó, Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị.
Mức án đối với bị cáo Trần Phương Bình là.
Chung thân về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Đối với bị cáo Phùng Ngọc Khánh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần mc.
Với vai trò thông đồng với bị cáo Bình.
Trong việc vay sai quy định dẫn đến gây thiệt hại cho ngân hàng.
Vì thế, Viện Kiểm sát cũng đề nghị.
Từ 18 đến 20 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo còn lại được xác định là.
Đồng phạm giúp sức cho bị cáo Bình.
Cũng bị đề nghị từ 2 đến 8 năm tù.
Ngoài ra, các bị cáo trong vụ án.
Có trách nhiệm bồi thường cho Đông Á Bên.
Và các cá nhân tập thể liên quan.
Trong giai đoạn 1 của vụ án được xét xử.
Năm 2019, bị cáo Trần Phương Bình.
Bị Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm.
Tuyên phạt tù chung thân về các tội.
Làm trái quy định của nhà nước về kinh tế.
gây hậu quả nghiêm trọng và lạm dụng.
Chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản gây thiệt hại.
Hơn 3.600 tỷ đồng cho Đông Á Bank.
Kính thưa quý vị, Tòa án Nhân dân huyện Bình Chánh.
Đã tổ chức xét xử công khai vụ án.
Cố ý gây thương tích vào sáng nay.
ngày hai mươi bốn tháng mười một
Tuy nhiên, luật sư của bị hại đã yêu cầu điều tra.
Bổ sung làm rõ hơn về vai trò.
Của một số đối tượng.
Cũng như là một số chi tiết liên quan trong vụ án.
Theo cáo trạng, người bị hại là Thái Ngọc Nhã.
Đã có mâu thuẫn từ hơn 5 năm trước.
Với Đỗ Nguyễn Anh Linh.
ngày hai mươi bốn tháng bốn năm hai nghìn mười chín
Linh chỉ đạo đàn em là Ngô Nhật Giang.
Đến nhà Nhã và yêu cầu Nhã rủ thêm người khác.
Tham gia đánh bạc.
Nhưng Nhã không đồng ý nên bị đuổi đánh.
Mặc dù Nhã chạy thoát.
Nhưng bà nội bị các đối tượng xô ngã gãy tay.
Hôm sau, Linh điện thoại yêu cầu ra nói chuyện.
Và Nhã đồng ý vì biết không thể trốn mãi được.
Biết Nhã đang ở quán karaoke OXE.
Ấp 2 quốc lộ 50 xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Nhưng Linh không đến gặp.
Sau đó, Nguyễn Thanh Sang đã lái xe.
Chở Ngô Nhật Giang, Nguyễn Thế Vũ, Nguyễn Thành Luân, Trần Văn Thắng.
Đến quán karaoke trên.
Rồi đâm trọng thương Nhãn với tỷ lệ thương tích 65.
Tuy nhiên, vụ án chỉ khởi tố 3 đối tượng.
Là Ngô Nhật Giang, Nguyễn Thế Vũ và Nguyễn Thành Luân.
Hiện Luân đang bỏ trốn và bị truy nã.
Lời khai của bị hại và các bị cáo.
Thì Trần Văn Thắng chỉ cầm hung khí đứng gần.
Mà không trực tiếp đâm nạn nhân.
Mặc dù hình ảnh camera cho thấy Nguyễn Thanh Sang.
Đã cố tình lùi xe vào tận trong quán.
Nhằm hỗ trợ cho các đối tượng gây án xong.
Nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Qua xác minh, chiếc xe ô tô màu trắng.
Biển số 51G 39319 mà Sang điều khiển.
Tại thời điểm gây án.
Là do Đỗ Nguyễn Anh Linh sở hữu.
Nhưng tại buổi xét xử, Nguyễn Thế Vũ lại khai.
Không biết tài xế là ai.
Cũng không biết ai là người điều khiển xe đến.
Vũ cũng thừa nhận hành vi dùng dao đâm anh Nhã.
Và chấp nhận bồi thường theo quy định của pháp luật.
Đồng thời xin hưởng sự khoan hồng.
Việc thành khẩn khai báo.
và là lao động chính nuôi con nhỏ.
Bị cáo Ngô Nhật Giang.
Khi được hỏi thì nhớ rõ chi tiết xuống xe vào quán.
Lên cầu thang gặp Nhã.
Liền bị Nhã chửi và dọa đánh.
Khi thấy Nhã quơ tay thì Giang lùi một bước né được.
Thế nhưng hỏi có tham gia xô xát.
Gây thương tích cho bị hại không?
Thì lại im lặng hoặc nói không nhớ gì.
Cho rằng có thiếu sót với những người liên quan đến vụ án.
Như Thắng cầm dao đứng nhìn không tham gia gây án.
Sang lái xe hỗ trợ chở các bị can.
Và cần làm rõ chủ sở hữu ô tô.
Có phải là người điều xe đến.
Để các đối tượng gây án hay không.
Luật sư phía bị hại đã yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra.
Điều tra bổ sung làm rõ những vấn đề nêu trên.
Kết thúc phiên tòa.
Phần nghị án sẽ được tiếp tục vào sáng 30 tháng 11 năm 2020.
Kính thưa quý vị.
Ngày 24 tháng 11.
Công an thành phố Thủ Dầu Một cho biết.
Đang khẩn trương điều tra làm rõ.
Đồng thời truy bắt đối tượng đang thực hiện hành vi đập trụ ATM.
Để lấy tiền nhưng bất thành.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng cùng ngày.
Khi các bảo vệ một công ty ở gần trong ca trực.
thì nghe tiếng còi báo động phát ra tại trụ ATM của ngân hàng.
Nằm trên đường D27 khu phố 1.
Phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Nên chạy ra kiểm tra.
Thì phát hiện một người đàn ông bịt kính mặt đang đập phá cây ATM.
Bị phát hiện, người này liền bỏ chạy.
Và để lại đồ nghề là một chiếc máy cắt sắt.
Sự việc sau đó được trình báo lên cơ quan địa phương.
Lực lượng chức năng đã có mặt trích xuất camera.
Thu thập dấu vân tay và lấy lời khai của nhân chứng.
Để tiếp tục làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Bình Tân, tp Hcm.
Vừa cho biết đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Thành Tinh.
Sinh năm 1998.
Và Phạm Minh Thắng.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Cùng ngụ quận 12 để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Thưa quý vị.
Cũng như là Tính và Thắng.
Tính và Thắng là hai đối tượng.
Đã dùng dao để cướp xe Vespa và điện thoại.
Vào ngày 13 tháng 11.
Vụ cướp bị camera an ninh ghi lại.
Đã gây hoang mang trong dư luận.
Trước đó vào rạng sáng.
Ngày 13 tháng 11 năm 2019.
Tính và Thắng dùng dao khống chế.
Cướp xe Vespa và điện thoại của một thanh niên.
Đến tháng 9 năm 2020.
Công an quận Bình Tân nhận được thông tin.
Công an quận Tân Bình đang tạm giữ đối tượng Châu Văn Tùng.
sinh năm 1996, quê Bạc Liêu.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Nghi vấn đối tượng này có liên quan và biết thông tin.
Về vụ cướp xe Vespa.
Nên công an quận Bình Tân cử cán bộ đến làm việc.
Qua đấu tranh, Tùng khai nhận.
Vụ cướp tài sản trên do Thắng và Tính thực hiện.
Thắng nhờ Tùng tìm người tiêu thụ.
Nhưng do mạng xã hội lan truyền clip quá nhanh.
Nên chiếc xe bị bỏ bãi đất trống.
Từ lời khai của Tùng, công an quận Bình Tân đã tạm giữ hình sự đối tượng Tính.
đến ngày mười tám tháng mười một
Công an quận Bình Tân biết Thắng đang chấp hành việc cai nghiện tập trung.
Tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bình Phước.
Nên tiến hành di lý về trụ sở để làm việc.
Tại đây cả hai thừa nhận hành vi của mình.
Kính thưa quý vị.
Sáng ngày 24 tháng 11.
Các cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đưa người phụ nữ mắc kẹt dưới giếng thang máy.
Trong nhà dân.
Ở đường Sư Vạn Hạnh, phường 12.
Lên mặt đất an toàn.
Ngay sau nhận được tin báo.
mười hai cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy
Và cứu nạn cứu hộ công an quận 10.
Đã có mặt tại hiện trường.
Lúc này người phụ nữ bị mắc kẹt trong giếng thang máy.
Đang vô cùng hoảng sợ.
lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường
Kịp thời trấn an tinh thần nạn nhân.
Nhanh chóng triển khai công tác cứu nạn.
Sau ít phút, lực lượng chức năng đã đưa người phụ nữ gặp nạn.
Lên mặt đất an toàn ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện cơ quan chức năng đã đưa nạn nhân đến bệnh viện.
Để kiểm tra sức khỏe.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Từ 9 giờ ngày 25 tháng 11.
Sẽ mở bán đợt 2 vé tàu Tết Tân Sửu.
Tại tất cả các kênh bán vé.
Và có khoảng 30.000 vé.
Đối với các đoàn tàu chạy.
Trong các ngày cao điểm.
Trước Tết từ ngày 3 đến ngày 10 tháng 2.
Tức là ngày 22 đến 29 tháng Chạp.
Năm Canh Tý.
Và sau Tết là từ ngày 15 đến ngày 21 tháng 2.
Tức là từ ngày 4 đến 11 tháng Giêng.
Năm Tân Sửu.
Tiếp tục mở bán tuyến thành phố Hồ Chí Minh.
Đi Hà Nội và ngược lại.
Tuyến tp hcm đi Vinh và ngược lại.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết thêm.
Ngoài các chỗ mở bán đợt hai.
Hiện vé tàu Tết còn khoảng 82 chỗ.
Bao gồm cả các ngày cao điểm.
Trong đó từ ngày 2 tháng 2.
Đến ngày 11 tháng 2 năm 2021.
Tức từ ngày 21 đến ngày 30 tháng Chạp.
Năm Canh Tý.
Còn khoảng 27 chỗ trên các tàu số chẵn.
Vé có ga đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến Biên Hòa.
Ga đến từ Nha Trang đến Hà Nội.
Giai đoạn sau Tết.
Từ ngày 12 tháng 2 đến ngày 26 tháng 2 năm hai nghìn.
Đến ngày 15 tháng Giêng năm Tân Sửu.
Còn khoảng 55 chỗ trên các tàu số lẻ.
Vé có ga đi từ Hà Nội đến Nha Trang.
Ga đến từ Biên Hòa đến thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn.
Hiện có chương trình giảm 10 30% giá vé.
Cho sinh viên các trường đại học.
Học viện cao đẳng trung học chuyên nghiệp.
Và dạy nghề.
Bên cạnh đó vẫn duy trì áp dụng giảm giá vé.
Đối với các đối tượng chính sách xã hội.
Hành khách có thẻ khách hàng.
Và giảm thêm 5% cho hành khách mua vé khứ hồi. Kính thưa quý vị.
Nhằm tăng cường công tác giám sát an toàn.
Ngăn ngừa ngộ độc thực phẩm.
Và đồng thời phát hiện và xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật.
Ban quản lý an toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết là từ nay đến cuối năm 2000.
Đơn vị sẽ sử dụng test nhanh.
Trong kiểm tra, giám sát an toàn thực phẩm.
Tại các chợ truyền thống trên địa bàn thành phố.
Theo đó, Ban quản lý an toàn thực phẩm.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện test nhanh.
Các nhóm thực phẩm có nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Được sơ chế đóng gói kinh doanh.
Tại các cơ sở kinh doanh thuộc kênh phân phối truyền thống.
Đơn vị này tập trung sử dụng kit kiểm tra nhanh.
Như kit kiểm tra nhanh hàng the trên thịt, cá tươi.
Các sản phẩm chế biến từ giò chả bánh cuốn.
Kit kiểm tra nhanh phọc môn.
Hải sản sống, thịt cá tươi, bánh phở và bún.
Kit kiểm tra nhanh phẩm màu bánh kẹo.
Mứt và nước giải khát.
Kit kiểm tra nhanh methanol trên rượu trắng.
Và rượu không sử dụng các chất phụ da có nồng độ.
Trong trường hợp mẫu có kết quả kiểm tra nhanh không đạt.
Thì sẽ thông báo cho ban quản lý tại các chợ.
Và cơ sở sản xuất kinh doanh sản phẩm thực phẩm.
Để chấn chỉnh khắc phục kịp thời.
Sau đó tiếp tục thực hiện lấy mẫu tại cơ sở sản xuất.
Gửi phòng kiểm nghiệm đồng thời thanh tra kiểm tra.
Điều kiện an toàn thực phẩm để truy xuất nguồn gốc xử lý.
Đồng thời cũng sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Xử lý nghiêm, đồng thời công khai thông tin.
Các cơ sở vi phạm trên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Để cảnh báo kịp thời cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, đơn vị sẽ thông báo bằng văn bản.
Kết quả giám sát đến cơ quan chức năng.
Tại các tỉnh thành được phân công quản lý an toàn thực phẩm.
Tại công đoạn sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Có mẫu kiểm tra giám sát không đạt.
Để có biện pháp kiểm soát phù hợp.
Tại hội nghị tổng kết thực hiện.
Chương trình phát triển thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
giao đoạn năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Xác định nhiệm vụ công tác phát triển thanh niên.
Là trọng tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Và trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2015.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cụ thể hóa các chỉ tiêu.
Mục tiêu vào chương trình phát triển thanh niên.
Và trong 10 năm tới sẽ tiếp tục quan tâm.
Bồi dưỡng nguồn nhân lực trẻ phù hợp.
Với sự phát triển của thành phố.
Từ năm 2011 đến nay.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đảm bảo việc thực hiện chỉ tiêu 100% thanh niên.
Trong lực lượng vũ trang.
Thanh niên công nhân viên chức.
Thanh niên học sinh sinh viên.
Thanh niên nông thôn đô thị.
Được học nghị quyết của các cấp ủy Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Thành phố đảm bảo chỉ tiêu mỗi năm.
Đều đạt 80% thanh niên thành phố.
Có trình độ học vấn trung học phổ thông.
Và tương đương 80% thanh niên là cán bộ công chức.
Cấp xã được bồi dưỡng nâng cao trình độ.
Với những kết quả khả quan.
Ông Lê Thanh Liêm, Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Đã đề ra các mục tiêu cần tập trung.
trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Trong đó cần tập trung xây dựng.
Bộ công cụ thu thập dữ liệu về thanh niên thành phố.
Đánh giá sự phát triển của thanh niên.
Làm căn cứ thực tiễn để nghiên cứu.
Ban hành chính sách hỗ trợ cho thanh niên.
và những chính sách phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Tại hội nghị tổng kết chương trình thanh niên thành phố.
giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn hai mươi
Lãnh đạo tp hcm đã biểu dương.
Khen thưởng 15 tập thể và 9 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc.
Có những đóng góp tiêu biểu cho việc phát triển.
Xây dựng chương trình thanh niên có hiệu quả.
Đi vào thực tiễn.
Từ đó nhân rộng những mô hình hay.
Sáng kiến đột phá của nguồn nhân lực trẻ.
vào sự phát triển chung của thành phố.